Cộng đồng người dân tộc thiểu số Ba Na Hờ Re tại tỉnh Bình Định sống rải rác tại năm huyện miền núi.
Giáp với khu vực Tây Nguyên. Từ nhiều năm nay, các cấp chính quyền tỉnh Bình Định luôn chú trọng.
Chăm lo cho sự phát triển của đồng bào cả về kinh tế lẫn đời sống văn hóa tinh thần. Đặc biệt.
Tại các xã có các thôn làng dân tộc đã thành lập các câu lạc bộ cồng chiêng nhằm góp phần bảo tồn.
Và gìn giữ nét văn hóa đặc sắc. Mỗi tuần hai buổi chiều, các thanh niên trong đội.
Cồng chiêng của xã Đắc Mang, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định lại tới nhà rông thôn O 6 để cùng nhau.
Luyện tập. Các buổi tập thường xuyên có từ 15 đến 20 người tham gia, hầu hết là những thanh niên dưới 30.
Tuổi. Các thanh niên nam nữ trong những bộ trang phục truyền thống cùng nhau nhảy múa trong tiếng.
Cồng chiêng. Đối với họ, được học múa và chơi cồng chiêng là niềm tự hào.
Cũng là trách nhiệm của mỗi thanh niên bản.
Em rất tự hào và rất vui được học hỏi và được theo mấy anh, mấy chú bác mình được học ở cái.
Bản sắc văn hóa dân tộc mình thì em rất vui mừng. Mỗi lần mà mình bị diễn như vậy thì cái tiếng cồng chiêng của mình.
Nó vang lên và nó cảm giác như là mình có một cái bình yên của dân tộc mình.
Người Ba Na không có trường lớp dạy cồng chiêng.
Cứ truyền lại từ thế hệ này qua thế hệ khác. Người Ba Na có nhiều điệu cồng chiêng khác nhau.
Nên người trẻ mới học cần luyện tập thường xuyên để có thể phân biệt và không bị nhầm lẫn giữa các điệu.
Cồng chiêng. Câu lạc bộ cồng chiêng của xã mình là 10 cồng chiêng là thường là 12 đến là ví dụ 20 người.
Nhưng mà mấy chéo bây giờ là nó khó về này, chưa biết là nó là đánh bậy bạ rồi nhưng mà nó mình tập.
Mình già tập thì mình già trẻ rồi nói tập là mình theo rồi lần lần lần sẽ hiểu được.
Những năm qua, tỉnh Bình Định luôn chú trọng trong việc đào tạo, bồi dưỡng lớp trẻ đồng bào Ba Na.
Hờ rê để học hỏi và gìn giữ những giá trị văn hóa của dân tộc mình. Hàng chục câu lạc bộ cồng chiêng dành.
Cho người trẻ đã được thành lập và thường xuyên sinh hoạt tại các xã vùng cao. Cứ 2 năm một lần.
Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức Ngày hội văn hóa thể thao các dân tộc thiểu số miền núi tỉnh Bình Định.
Đây là dịp để đồng bào giao lưu học hỏi và thêm tự hào về các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Cứ là luân phiên 2 năm một lần, một năm thì mình làm văn hóa miền biển và một năm là làm lễ hội.
Văn hóa miền núi với mong muốn của tỉnh là cố gắng là để bảo tồn và phát huy cái giá trị văn.
Hóa của các cái vùng miền, đặc biệt là đối với đồng bào dân tộc thiểu số và bà con ở các cái huyện ven.
Biển để làm sao qua đó ngày càng phong phú thêm, bảo tồn và phát triển các cái văn hóa mang nét đặc trưng.
Của các cái vùng miền. Tuy nhiên, các đội cồng chiêng xã vẫn còn gặp phải những khó khăn, đó là các bộ.
Cồng chiêng từ thời cha ông để lại đã hư hỏng mất mát dần theo thời gian. Người dân đang rất mong.
Muốn kiến nghị các cấp chính quyền trang bị cho mỗi xã một bộ cồng chiêng riêng để góp phần.
Lan tỏa sâu rộng nét văn hóa này tới các thế hệ sau.